Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Đợt thi đầu tiên diễn ra vào các ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7.
Dành cho các thí sinh không ở những nơi bị phong tỏa hoặc thực hiện cách ly xã hội.
Và các thí sinh không thuộc nhóm đối tượng F0, F1 và F2.
Các địa phương quán triệt thí sinh và các cán bộ tham gia tổ chức thi.
Nghiêm túc chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Hạn chế đi đến những nơi không thật sự cần thiết.
Đợt thi thứ hai dành riêng cho đối tượng thí sinh không thể dự thi đợt 1 do bị ảnh hưởng của dịch.
Nhưng chưa xác định được thời gian cụ thể.
Các sở ngành liên quan của địa phương cập nhật tình hình, danh sách thí sinh không thể tham gia thi đợt 1.
Gửi báo cáo số lượng thí sinh sẽ thi đợt 2 về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày 5 tháng 7.
Trên cơ sở đề nghị nếu có của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ quyết định thời gian tổ chức thi đợt 2 và ban hành hướng dẫn về đợt thi này.